Theo tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hiện nay bộ phận không khí lạnh vẫn đang tăng cường xuống phía Nam.
Các tỉnh ven biển Trung Bộ tiếp tục có mưa vừa, mưa to và rải rác có rông.
Từ ngày 31 tháng 10 đến ngày 5 tháng 11 năm 2016, trên các sông suối của tỉnh Nghệ An sẽ có nguy cơ cao xảy ra lũ lớn, lũ quét trên các sông suối nhỏ.
Sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp. Để chủ động đối phó với không khí lạnh tăng cường và mưa lũ, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Nghệ An yêu cầu thông báo cho các chủ phương tiện đang hoạt động trên biển biết thông tin về không khí lạnh tăng cường để chủ động phòng tránh và có kế hoạch sản xuất phù hợp, đảm.